Qua 3 năm thực hiện chỉ thị của Chính phủ về việc tổ chức phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Nhân dân ở khu vực biên giới tỉnh Kon Tum đã từng bước nâng cao được ý thức trong việc tham gia bảo vệ đường biên, cột mốc, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Định kỳ mỗi tháng một lần, ông Bùi Duy Nhất và ông Bùi Văn Thức, thôn Thôm Nai, xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi, cùng với cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Đắc Xú phối hợp tuần tra bảo vệ đường biên, cột mốc. Ngoài ra trong